Vào sản xuất, giúp liên kết tiêu thụ sản phẩm cho người dân. Đồng thời, từ mô hình này, tỉnh Đồng Tháp đang phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ xây dựng đề án làng thông minh với mong muốn phát triển toàn diện hơn cho các vùng nông thôn của tỉnh.